Liên quan đến vụ việc một học sinh lớp 1 bị đánh bầm tím tại trường tiểu học trên địa bàn phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã có văn bản thông tin về sự việc.
Theo đó, vụ việc sẽ tiếp tục được điều tra, dù trước đó đã có cuộc họp kết luận là học sinh bị bạn cùng lớp đánh.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cho biết, với quan điểm không bao che, không bảo vệ cho việc làm sai phạm nếu có.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã có công văn đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà chỉ đạo các cơ quan chức năng quận kiểm tra, xác minh thông tin, xử lý sai phạm nếu có.
Đến nay, cô giáo chủ nhiệm đã tạm thời không đứng lớp, trường đã phân công giáo viên dạy thay.
Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà đã chỉ đạo công an quận tiếp tục điều tra, làm rõ sự việc, mời chuyên gia tâm lý hỗ trợ nhà trường và gia đình kiểm tra, tư vấn.
Hỗ trợ tâm lý sức khỏe cho học sinh bị đánh cũng như học sinh có liên quan.
Trước đó, tối ngày 5 tháng 10, khi đón con từ trường về, phụ huynh của em học sinh phát hiện con bầm tím hai chân và tay.
Ngày 6 tháng 10, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã mời nhà trường, những phụ huynh và học sinh liên quan lên làm việc.
Kết quả xác minh, học sinh bị bạn cùng lớp đánh, phụ huynh hai em đồng ý với kết luận.
Tuy nhiên sau đó, cả hai gia đình lên tiếng yêu cầu cơ quan chức năng cấp trên tiếp tục điều tra vì cho rằng kết luận này bất hợp lý.